Trong bài phát biểu qua video vào tối 27 tháng 4, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky khẳng định Nga đã tập kích dữ dội vào Ukraine.
Mục tiêu chính là ngành năng lượng. Nga nhắm vào các cơ sở khác nhau trong ngành, đặc biệt là những cơ sở khí đốt, vốn rất quan trọng để đảm bảo nguồn cung an toàn cho Liên minh châu Âu EU.
Tổng thống Zelensky cho biết lực lượng Ukraine đã bắn hạ một số trong 34 tên lửa Nga sử dụng để tập kích hạ tầng năng lượng ở miền Trung và miền Tây nước này.
Tuy nhiên, ông Zelensky không nói rõ cơ sở cụ thể nào là mục tiêu, cũng như liệu tên lửa có bắn trúng những mục tiêu đó hay không.
Ông Zelensky lặp lại lời kêu gọi viện trợ tên lửa phòng thủ, đặc biệt là hệ thống Patriot, nói rằng Ukraine cần ít nhất 7 hệ thống phòng thủ để bảo vệ đất nước.
Tổng thống Ukraine cho biết Nga đã căn chỉnh.
Cuộc tập kích để khiến hệ thống phòng thủ Ukraine gặp khó khăn nhiều nhất có thể.
Mỗi tên lửa bị bắn rơi hôm nay đều là kết quả có ý nghĩa.
Trước đó cùng ngày, các quan chức ở Kiev cho biết Nga đã tiến hành một cuộc tấn công tên lửa quy mô lớn vào Ukraine trong đêm, làm hư hại 4 nhà máy điện.
Công ty dầu khí nhà nước Ukraine Naftogaz thông báo Nga đã tấn công các cơ sở của họ, nhưng không ai bị thương và nguồn cung không bị ảnh hưởng.
Ông Maxim Kozitsky, thống đốc vùng Lviv, giáp biên giới với Ba Lan nói rằng khu vực của ông cũng hứng chịu cuộc tập kích bằng tên lửa hành trình và tên lửa siêu vượt âm Kinzhal.
Ông Maxim Kozitsky cho biết, hai cơ sở hạ tầng năng lượng quan trọng ở các quận Stii và Chervonohrad bị hư hại và bốc cháy, dù lực lượng khẩn cấp đã nhanh chóng dập tắt ngọn lửa.
Hãng tin Reuters dẫn thông tin từ Bộ Quốc phòng Nga ngày 27 tháng 4 cho biết, lực lượng của họ đã thực hiện 35 đợt tấn công nhắm vào hạ tầng năng lượng của Ukraine trong tuần qua.
Cụ thể, từ ngày 20 tháng 4 cho tới ngày 27 tháng 4 năm 2024, lực lượng vũ trang Nga đã thực hiện 35 cuộc tấn công nhóm tên lửa phóng từ trên biển và trên không có độ chính xác cao.
Bao gồm tên lửa đạn đạo siêu thanh phóng từ trên không Kinzhal cũng như máy bay không người lái UAV nhằm tấn công ngành công nghiệp điện lực, các doanh nghiệp quân sự và đường sắt.
Hệ thống phòng không, kho vũ khí, cơ sở nhiên liệu, cơ sở sản xuất và sửa chữa các phương tiện mặt nước không người lái và UAV của đối phương.
Ngoài ra, những mục tiêu khác như xí nghiệp quốc phòng, đường sắt, hệ thống phòng không, kho đạn cũng bị nhắm đến.
Nga tuyên bố những hành động này nhằm đáp trả việc Ukraine gây thiệt hại cho hạ tầng năng lượng và công nghiệp của Nga.
Nga đã tiến hành một số cuộc tấn công lớn nhất từ trước đến nay vào các cơ sở năng lượng của Ukraine trong những tháng gần đây.
Làm đình trệ một phần đáng kể hoạt động sản xuất, gây ra tình trạng mất điện và phải luân phiên cắt điện trên cả nước.
Hãng điều hành lưới điện DTEK của Ukraine cho biết bốn nhà máy nhiệt điện bị thiệt hại nặng.
Các quan chức Ukraine kêu gọi người dân hạn chế sử dụng điện, tránh dùng đồ tiêu thụ nhiều năng lượng vào giờ cao điểm.
Theo hãng tin Reuters, Nga tiếp tục cung cấp khí đốt cho EU thông qua Ukraine theo thỏa thuận với tập đoàn Gazprom, dự kiến hết hạn vào tháng 12.
Tháng trước, Bộ trưởng Năng lượng Ukraine cho biết Kiev không có ý định gia hạn hoặc thay thế thỏa thuận với Nga.
Kể từ cuối tháng 3, quân đội Nga đã đẩy mạnh chiến lược tập kích nhắm vào hạ tầng năng lượng Ukraine, tấn công nhà máy nhiệt điện lẫn thủy điện nước này gần như mỗi ngày.
Giới chức Ukraine cho biết hạ tầng năng lượng quốc gia mất khoảng 80% sản lượng nhiệt điện và 35% sản lượng thủy điện.
Để đáp trả Nga, Ukraine mới đây đã tấn công các nhà máy lọc dầu Iski và Slaviat ở vùng Krasnodar của Nga bằng máy bay không người lái, gây ra hỏa hoạn tại các cơ sở này.
Các quan chức Kiev cho biết họ coi các nhà máy lọc dầu của Nga là mục tiêu tấn công hợp pháp, bất chấp lời kêu gọi ngừng tấn công từ các đồng minh phương Tây để tránh khả năng trả đũa của Nga và thúc đẩy giá dầu toàn cầu tăng cao.
Trong tháng 3, cơ sở này cùng với nhiều nhà máy lọc dầu lớn khác của Nga đã bị máy bay không người lái tấn công. Một số cơ sở bị ảnh hưởng đã bị giảm sản lượng đáng kể.
Mỹ gần đây đã liên tục cảnh báo Ukraine rằng các cuộc tấn công vào các nhà máy lọc dầu của Nga đang tác động đến thị trường năng lượng toàn cầu và kêu gọi Kiev tập trung vào các mục tiêu quân sự.
Bộ Quốc phòng Nga cho biết trong loạt bài trên Telegram rằng tổn thất về quân của Kiev đã vượt quá 8.000 người trong tuần qua, trong bối cảnh Moscow tiếp tục tấn công Donbass.
Quân đội Nga đã chiếm giữ hai khu vực từ lực lượng Ukraine và giành được quyền kiểm soát.
Các lực lượng của Moscow đã giành quyền kiểm soát các ngôi làng Monomikhailovka ở Donetsk và Bodalovka gần thị trấn chiến lược quan trọng Chapsoja.
Quân đội Nga cũng đẩy lùi khoảng 20 cuộc tấn công của Ukraine trong khu vực.
Giao tranh dữ dội cũng nổ ra ở khu vực Avdiivka, nơi các lực lượng Nga đang tiến về phía các làng Ocheretino và Netalovo, nằm xa hơn về phía tây của thị trấn chiến lược Donbass.
Theo Bộ Quốc phòng Nga, các lực lượng quốc gia cũng đã đẩy lùi 63 cuộc tấn công của Ukraine trong khu vực.
Dữ liệu do cơ quan này cung cấp cho thấy Ukraine đã mất tổng cộng 8.280 binh sĩ trong 7 ngày qua, chủ yếu là trong cuộc giao tranh ở Donbass.
Quân Kiev cũng mất khoảng chục xe tăng và vài chục xe chiến đấu bọc thép, hàng trăm thiết bị quân sự.
Danh sách này bao gồm ít nhất một pháo tự hành 155 mm Paladin do Mỹ sản xuất, gần 30 hệ thống pháo do phương Tây cung cấp.
Mới đây, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu.
Đã nói rằng lực lượng Nga đã nắm thế chủ động trong cuộc xung đột Ukraine.
Tư lệnh quân sự hàng đầu của Ukraine, tướng Alexander Syrskyi, mô tả tình hình ở tiền tuyến là khó khăn khi ông nói chuyện với một số người ủng hộ Kiev.
Mọi thứ có xu hướng trở nên tồi tệ hơn, ông thừa nhận trong một bài trên Telegram về cuộc họp.
Những diễn biến này xảy ra khi Mỹ thông qua gói viện trợ mới trị giá 61 tỷ USD cho Kiev.
Một số phương tiện truyền thông đưa tin rằng những lô viện trợ đầu tiên có thể được gửi đến Kiev trong vài ngày tới.
Tổng thống Ukraine Vladimir Zelensky sau đó nói với NBC rằng Ukraine giờ đã có cơ hội chiến thắng khi ngày càng có nhiều vũ khí phương Tây xuất hiện.
Điện Kremlin bác bỏ điều này, khẳng định rằng không lô vũ khí mới nào có thể thay đổi tình hình trên tiền tuyến.
Sau nhiều tháng bế tắc, Hạ viện Mỹ ngày 20 tháng 4 đã thông qua gói viện trợ nước ngoài trị giá 95 tỷ USD, trong đó có gần 61 tỷ USD dành cho Ukraine.
Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương.
NATO Stoltenberg gọi đây là một thông tin tốt lành.
Song, sự chậm trễ đã dẫn đến những hậu quả thực tế trên chiến trường, khiến Ukraine chịu nhiều tổn thất.
Tổng thống Mỹ Joe Biden từng khẳng định.
Avdiivka, thành trì bị Nga giành quyền kiểm soát hồi tháng 2, thất thủ vì bị Quốc hội Mỹ không hành động.
Nga nhiều lần cảnh báo viện trợ quân sự phương Tây dành cho Ukraine không thể ngăn Moscow đạt được mục tiêu đề ra trong chiến dịch quân sự đặc biệt.
Bao gồm dập tắt hy vọng gia nhập NATO của Kiev.
Điện Kremlin khẳng định.
Khí tài bổ sung từ phương Tây chỉ khiến Ukraine hứng chịu thương vong gia tăng vì chính quyền Kiev.
Và có thể đẩy các nước phương Tây vào xung đột Nga-Ukraine.
Trong khi đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky ngày 21 tháng 4 nhấn mạnh quốc gia của ông có thể giành chiến thắng.
Ông Zelensky tuyên bố.
Gói viện trợ của Mỹ sẽ tăng cường sức mạnh cho các lực lượng vũ trang Ukraine.
Ukraine có cơ hội chiến thắng nếu được viện trợ khí tài cần thiết.
Nếu được Thượng viện Mỹ thông qua trong phiên bỏ phiếu dự kiến diễn ra.
Vào ngày 23 tháng 4, dự luật viện trợ nêu trên sẽ được trình lên Tổng thống Biden.
Người khẳng định sẽ ký ban hành luật.
Ngoài ra, khoảng 23 tỷ USD trong gói viện trợ được dùng để bổ sung vũ khí.
Cơ sở vật chất và trang thiết bị cho chính Mỹ.
Các quan chức Nga đã lập tức lên tiếng phản hồi về gói viện trợ khủng này.
Đài Reuters dẫn lời cựu Tổng thống, cựu Thủ tướng, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev.
Nhận xét rằng dự luật viện trợ quân sự vừa được Hạ viện Mỹ thông qua hôm 20 tháng 4.
Sẽ không thể cản bước quân đội Nga ở Ukraine.
Ông Medvedev nhận định, đợt viện trợ quân sự này của Mỹ không thể cứu nổi Ukraine.
Hơn nữa, quyết định này của Washington sẽ chỉ kéo dài chiến sự và làm tăng thêm số nạn nhân của cuộc chiến.
Tương tự, Phó đại diện thường trực của Nga tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc Dmitry Polansky.
Viết trên mạng xã hội rằng đợt hỗ trợ quân sự mới của Mỹ dành cho Ukraine cũng không thể cứu được Kiev.
Bình luận trên Telegram ngày 21 tháng 4, Chủ tịch Duma Quốc gia Nga, Hạ viện Nga, Volodin nhận định.
Gói hỗ trợ quân sự mới của Washington dành cho Kiev sẽ chỉ chôn vùi người Ukraine.
Đẩy nền kinh tế Ukraine vào đường cùng và tước đi tương lai của nước này.
Ông Vladimir Rogov, quan chức cấp cao của chính quyền khu vực Zaporizhia do Nga bổ nhiệm.
Nói rằng động thái Washington phân bổ gói viện trợ mới cho Ukraine.
Cũng chính là hành động khiêu khích quy mô lớn chống lại Moscow.
Ngay trong nội bộ Hạ viện Mỹ.
Một loạt thành viên Đảng Cộng Hòa đã bày tỏ sự phản đối mạnh mẽ việc Washington viện trợ thêm cho Ukraine.
Và lập luận rằng Mỹ không thể chi trả trong bối cảnh nợ công lên tới 34.000 tỷ USD.
Trong tuần qua, quân đội Nga đã thực hiện 34 cuộc tấn công tổng hợp.
Nhằm vào cơ sở hạ tầng quân sự và năng lượng của Ukraine.
Cũng như các địa điểm triển khai lính đánh thuê, kho vũ khí, hệ thống phòng không.
Đây là thông tin được Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố trong cuộc họp ngắn ngày 19 tháng 4.
Các cuộc tấn công nhằm vào cơ sở năng lượng, doanh nghiệp công nghiệp quân sự, cơ sở hạ tầng đường sắt.
Hệ thống phòng không, kho vũ khí và cơ sở lưu trữ nhiên liệu cho khí tải quân sự của Ukraine.
Đây là hành động đáp trả những nỗ lực của chính quyền Kiev.
Nhằm gây thiệt hại cho các cơ sở công nghiệp và năng lượng của Nga.
Bộ Quốc phòng Nga cho biết, nhóm lực lượng Zapad Nga đã cải thiện tình hình dọc mặt trận theo hướng Kupiansk.
Và gây tổn thất cho nhiều lữ đoàn của lực lượng Kiev ở gần Kupiansk.
Ngoài ra, nhóm lực lượng Zapad còn đẩy lùi 11 cuộc phản công của lực lượng tấn công thứ ba.
Lực lượng cơ giới thứ 21, 63, lực lượng đặc nhiệm vệ binh quốc gia thứ 12.
Và Lữ đoàn bảo vệ lãnh thổ thứ 125 của Ukraine ở gần Chervonaya Dibrova, Torskoye và Terny.
Bộ Quốc phòng Nga cũng thông báo lực lượng tên lửa, pháo binh và máy bay không người lái.
Của các nhóm lực lượng Nga, đã tiêu diệt 3 máy bay chiến đấu MiG-29.
Và 4 máy bay vận tải quân sự An-26 của không quân Ukraine.
Tại một sân bay.
Máy bay dẫn đường mục tiêu, 4 bệ phóng tên lửa phòng không S-300.
Và một bệ phóng tên lửa phòng không Iris-T do Đức sản xuất.
Ngoài ra, lực lượng phòng không Nga đã bắn hạ 10 tên lửa chiến thuật tác chiến.
ATACMS do Mỹ sản xuất, 6 tên lửa hành trình Storm Shadow do Anh sản xuất.
Hai tên lửa chống bức xạ HARM do Mỹ sản xuất, 4 máy bay mồi nhử MALD do Mỹ sản xuất.
hai tên lửa chiến thuật tokayu và một hai trăm bảy mươi tám máy bay không người lái
ngoài ra lực lượng phòng không nga đã bắn hạ mười tên lửa chiến thuật